Tòa án Moscow cũng vừa ra quyết định phạt tập đoàn Google 3 triệu rúp, tương đương là 32.000 đô la Mỹ vì không xóa thông tin sai lệch về chiến dịch quân sự đặc biệt tại Ukraine, cũng như những thông tin bị cấm tại Nga.
Fined Google again. Tòa án này đã nhiều lần phạt Google vì vi phạm luật hành chính, mà lần gần đây nhất là vào tháng 5, cũng với số tiền phạt 3 triệu rúp vì các đoạn video trên YouTube phổ biến các nội dung bị cấm và bôi nhọ quân đội Nga. That's according to the country's communications watchdog. On Monday, it said a court hit the Alphabet unit with a penalty of about $373 million. That's over repeated.
Hôm 15 tháng 8 vừa qua, Tòa án quận Tagansky ở thủ đô Moscow phạt mạng xã hội Reddit 2 triệu rúp, tương đương là 20.365 đô la Mỹ vì không xóa nội dung bị cấm và thông tin sai về chiến dịch quân sự đặc biệt của Nga tại Ukraine.
Tương tự, vào hồi tháng 6, một tòa án ở Moscow cũng phạt ứng dụng nhắn tin Telegram 4 triệu rúp vì từ chối gỡ bỏ 32 kênh thông tin đưa tin giả, sai lệch về chiến dịch quân sự đặc biệt của Nga tại Ukraine.